Tôi sẵn sàng đối thoại với bất cứ ai về nhân quyền của Việt Nam.
Điều đó không chỉ thể hiện quan điểm nhất quán của Đảng, Nhà nước Việt Nam trong việc bảo đảm quyền con người.
Mà bên cạnh đó, thông điệp đanh thép của người đứng đầu chính phủ.
Còn có ý nghĩa khẳng định những thành quả to lớn về nhân quyền của Việt Nam.
Được minh chứng từ cơ sở thực tiễn.
Trong nội dung bản tuyên ngôn độc lập khai sinh ra nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa ngày 2 tháng 9 năm 1945.
Các giá trị về quyền con người đã được Chủ tịch Hồ Chí Minh khẳng định rất rõ trước toàn thể nhân dân Việt Nam và thế giới.
Đó là quyền được sống, được tự do và quyền mưu cầu hạnh phúc.
Người cũng nhấn mạnh rằng đất nước Việt Nam do nhân dân Việt Nam làm chủ.
Toàn thể dân tộc Việt Nam.
Sẽ quyết đem tinh thần và lực lượng, tính mạng và của cải để giữ vững tự do và độc lập ấy.
Thực tế, chúng ta đã chứng minh cho cả thế giới thấy rằng.
Để bảo vệ cho sự tự do, độc lập, thúc đẩy các giá trị về quyền con người.
Nhân dân Việt Nam đã phải đánh đổi, hy sinh biết bao xương máu trong quá trình bảo vệ Tổ quốc, xây dựng và phát triển đất nước.
Đã gần 80 năm.
Kể từ khi thành lập nước.
Đảng, Nhà nước Việt Nam luôn lấy quyền và lợi ích của nhân dân làm trung tâm trong mọi chính sách.
Hành lang pháp lý và hệ thống pháp luật để quản lý xã hội được sửa đổi bổ sung cho phù hợp với thực tiễn.
Và ngày càng hoàn thiện, mang đậm tính nhân văn của nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa.
Điều đó được thể hiện rõ trong nhiều văn bản luật.
Đặc biệt là trong nội dung các bản hiến pháp qua từng giai đoạn lịch sử của đất nước.
2013 là chúng tôi đánh giá đây là một cái bản hiến pháp là đỉnh cao trong hoạt động lập hiến, bảo vệ, bảo đảm quyền con người, quyền công dân.
Chúng ta đã đưa cái nội dung quyền con người, nội dung của quyền con người, quyền công dân từ chương thứ 5 của Hiến pháp chúng ta đưa lên chương thứ hai của Hiến pháp.
Và cái quyền con người không chỉ quy định ở một chương riêng mà quyền con người còn được quy định ở hầu hết tất cả các chương của hiến pháp.
ví dụ như bản hiến pháp năm một nghìn chín trăm bốn mươi sáu
Xây dựng trong thời điểm mà đất nước đang gặp rất nhiều khó khăn, thù trong giặc ngoài.
Tuy nhiên nó vẫn toát lên được cái quyền làm chủ của người dân đối với đất nước, của một đất nước độc lập.
Ở đây đến hiến pháp năm 2013 cũng vậy.
Tức là gì? Luôn luôn xuyên suốt kim chỉ nam cho cái xây dựng bất kỳ một chữ, một điều, một khoản nào của hiến pháp đều thể hiện quyền làm chủ của người dân Việt Nam trên lãnh thổ của quốc gia mình.
vì vậy ngày nay chúng tôi xin hãy cùng nhau đi qua thiết kế nói của chương trình tổng thống legis ủy định tổng c helt tại việt nam
Về quyền trẻ em, Công ước về quyền.
Và các hình thức đối xử trừng phạt tàn bạo, vô nhân đạo hoặc hạ nhục con người.
Những công ước này đều đã được nội luật hóa trong hệ thống pháp luật Việt Nam.
Trong khu vực, Việt Nam có những đóng góp tích cực trong việc thành lập Ủy ban Liên Chính phủ ASEAN về nhân quyền.
Ủy ban ASEAN về bảo vệ và thúc đẩy các quyền của phụ nữ và trẻ em.
Và thúc đẩy việc thông qua tuyên bố nhân quyền ASEAN.
Những nỗ lực của Việt Nam trong việc thực thi quyền con người luôn được cộng đồng quốc tế đánh giá cao.
Bằng chứng rõ rệt là Việt Nam đã giành số phiếu rất cao khi được bầu là thành viên của Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ 2016.

Đặc biệt, ngày 7 tháng 6 năm 2019, tại trụ sở Liên Hợp Quốc.
Đại hội đồng Liên Hợp Quốc bầu Việt Nam làm ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an, nhiệm kỳ 2022-2023.
nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn mười chín
2021 với số phiếu ủng hộ cao kỷ lục 192 trên 193 phiếu.
Việt Nam đã hoàn thành tốt vai trò Chủ tịch Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Trong tháng 1 và tháng 4 năm 2021.
Để lại nhiều dấu ấn quan trọng, được cộng đồng quốc tế đánh giá cao.
Cho thấy uy tín, trách nhiệm quốc tế của Việt Nam về bảo vệ quyền con người.
Những nỗ lực và thành tựu về bảo đảm quyền con người và trách nhiệm quốc tế của Việt Nam.
Trong thúc đẩy các giá trị về nhân quyền là không thể phủ nhận.
Tuy nhiên, với những kẻ chống phá Việt Nam, dường như họ không nhìn thấy điều đó.
Hoặc cố tình phớt lờ và luôn lặp đi lặp lại điệp khúc.
Việt Nam vi phạm dân chủ, nhân quyền, Việt Nam không có tự do.
Đáng khôi hài là một mặt họ tung hô kêu gọi Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc.
Cần lên tiếng về vấn đề này, vấn đề kia của Việt Nam.
Nhưng khi không đạt được mục đích thì họ lại quay ra chỉ trích chính tổ chức.
Mà họ vừa ca tụng.
Ví dụ như.
Khi thất bại trong việc ngăn cản Việt Nam trúng cử thành viên Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc.
nhiệm kỳ hai nghìn mười bốn hai nghìn mười sáu
Hoặc khi Việt Nam trở thành ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Họ lập tức trở mặt và chỉ trích theo kiểu.
Cách bầu cử của Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc chẳng khác nào.
Đảng cử dân bầu, kiểu gì cũng trúng, không có sự cạnh tranh.
Như vậy thì không có giá trị.
Điều đó càng cho thấy bản chất lưu manh, tráo trở.
Của những kẻ luôn muốn chống phá Việt Nam.
Với mưu đồ nhằm thay đổi thể chế chính trị ở nước ta.
Báo cáo chương trình phát triển của Liên Hợp Quốc UNDP năm 2020 cho thấy.
Việt Nam nằm trong nhóm các nước có chỉ số phát triển con người ở.
Mức cao trên thế giới.
Xếp thứ 117 trên 189 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Từ năm 1990 đến năm 2020.
Chỉ số phát triển con người HDI của Việt Nam.
Đã tăng hơn 45.
Và là nước có tốc độ tăng HDI cao nhất thế giới.
Là một trong số những quốc gia đã về đích sớm.
Trong nhiều mục tiêu thiên niên kỷ của Liên Hợp Quốc.
Và đang nỗ lực thực hiện các mục tiêu phát triển bền vững.
Qua ba chu kỳ của cơ chế rà soát phổ quát.
Của Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc.
Việt Nam đã ký kết phần lớn trong tổng số hơn 600 khuyến nghị.
Và đạt được những thành tựu to lớn trên nhiều lĩnh vực.
Bảo đảm quyền cơ bản.
Và người dân có quyền quyết định mọi cơ hội phát triển của mình.
Đó là những minh chứng không thể bác bỏ.
Việt Nam đã đạt được những bước tiến lớn.
Trong thúc đẩy bảo vệ quyền con người.
Thông qua việc phê chuẩn các điều ước quốc tế quan trọng.
Như Công ước Quốc tế về tra tấn.
Và các hình thức đối xử hoặc trừng phạt tàn bạo.
Vô nhân đạo hoặc hạ nhục con người.
Và Công ước về quyền của người khuyết tật.
Việt Nam cũng đã nỗ lực hoàn thiện khuôn khổ pháp lý.
Nhiều điều khoản phù hợp với các công ước quốc tế.
về quyền con người mà Việt Nam đã tham gia.
Những thành quả này của Việt Nam đã được đánh giá rất cao.
Trong rà soát định kỳ phổ quát chu kỳ 3 vừa qua.
Tín ngưỡng tôn giáo ở Việt Nam.
Là một trong những vấn đề luôn được các thế lực thù địch lợi dụng.
Để vu cáo Việt Nam vi phạm nhân quyền.
Hiến pháp năm 2013 và Luật Tín ngưỡng tôn giáo năm 2014.
Về quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo của nhân dân.
Là lời bác bỏ chân thực trước những luận điệu xuyên tạc.
Về vấn đề tự do tôn giáo ở Việt Nam.
Điều 24 Hiến pháp năm 2013 nêu rõ.
Mọi người có quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo.
Theo hoặc không theo một tôn giáo nào.
Các tôn giáo bình đẳng trước pháp luật.
Nhà nước tôn trọng và bảo hộ quyền tự do tín ngưỡng, tôn giáo.
Không ai được xâm phạm tự do tín ngưỡng tôn giáo.
Hoặc lợi dụng tín ngưỡng tôn giáo để vi phạm pháp luật.
Đây là những cơ sở pháp lý quan trọng.
Phù hợp với thực tiễn sinh hoạt tín ngưỡng tôn giáo của đất nước.
Trong thời kỳ mới.
Bảo đảm hơn nữa quyền tự do tôn giáo của người dân Việt Nam.
Tôi thấy chính sách của Đảng, Nhà nước rất là tốt.
Về chính sách tôn giáo và dân tộc.
Và đặc biệt là mới đây nhất.
Thì chúng ta lại.
Được Quốc hội cho ra đời cái luật tôn giáo.
Tôi thấy trong luật tôn giáo này có rất là nhiều điểm.
Phải nói là rất tốt.
Trước đây thì thường chế tài một phía.
Nhưng mà nhờ cái luật này, khi đã là luật rồi.
Dù anh là chức sắc tôn giáo hay là cán bộ nhà nước.
Nhưng nếu làm sai luật thì cũng sẽ bị luật trừng trị.
Một số những các thế lực phản động ở nước ngoài.
Nhưng mà nghe đến cái đại hội Đảng của mình.
Thì họ cũng vẫn cứ chọc vào.
Họ nói những cái xuyên tạc.
Nói xấu chế độ của chúng ta.
Nhưng mà chế độ chúng ta rất là tốt đẹp.
Bất kỳ một quốc gia nào trên thế giới.
Đều có hệ thống pháp luật để quản lý xã hội.
Ngay cả những quốc gia được coi là thiên đường.
Về tự do dân chủ như các nước phương Tây.
Quyền của công dân đều phải đặt trong khuôn khổ.
Được pháp luật cho phép.
Hơn ai hết, những kẻ lưu vong.
Đang cao giọng đấu tranh cho tự do dân chủ.
Và quyền con người ở Việt Nam.
Như Đỗ Hoàng Điểm, Nguyễn Đình Thắng, Lê Công Định.
Nguyễn Văn Đài, Trương Quốc Huy.
Hiểu rõ điều đó.
Tuy nhiên, chúng cố tình lờ đi.
Để chĩa mũi dùi, phá hoại đất nước.
Vì động cơ chính trị thấp hèn.
Cũng dễ hiểu khi những đối tượng.
Chống phá trong nước như Phạm Đoan Trang.
Phạm Trí Dũng, Nguyễn Tường Thụy.
Trần Huỳnh Duy Thức, Cấn Thị Thêu.
Bị xét xử theo quy định của pháp luật.
Với tội danh tuyên truyền chống phá nhà nước.
Xâm phạm an ninh quốc gia.
Thì ở bên ngoài.
Nhau cổ súy, tung hô những kẻ phá hoại đất nước.
Như những người hùng.
Về đấu tranh dân chủ, nhân quyền.
Ở Việt Nam.
Cái tự do ngôn luận, tự do báo chí.
Thì không phải anh muốn làm gì thì làm.
Mà nó phải trong cái khuôn khổ.
Quy định của hệ thống pháp luật.
Nhằm đảm bảo cái lợi ích của xã hội.
Và đảm bảo cái an ninh quốc gia.
Của mỗi đất nước, mỗi dân tộc, mỗi quốc gia.
2 năm qua, khi Covid-19 xuất hiện.
Tại Việt Nam, Đảng, Nhà nước.
Và chính phủ đã dốc toàn lực.
Nhanh chóng thực hiện mọi biện pháp.
Để đối phó với đại dịch toàn cầu.
Mục tiêu duy nhất là bảo đảm sức khỏe.
Sự an toàn của người dân trước dịch bệnh.
Dưới sự chỉ đạo của chính phủ, hàng trăm.
Chuyến bay đưa công dân Việt Nam về nước.
Để tránh dịch. Ba gói hỗ trợ.
Với hơn 100.000 tỷ đồng.
Giúp người dân vượt qua khó khăn khi giãn cách xã hội.
Đặc biệt là nỗ lực của chính phủ.
Trong việc đưa vaccine về Việt Nam.
nhằm thực hiện truyền thống pháp luật
Dịch tiêm chủng toàn quốc.
Phòng ngừa và hạn chế tối đa tỷ lệ tử vong.
Cho người dân trước sự nguy hiểm.
Của các biến thể mới.
Dù những thành quả chống dịch.
Bảo vệ người dân trước dịch bệnh của Việt Nam.
Được các tổ chức quốc tế đánh giá cao.
Nhưng những sự thật như vậy.
Thì chúng cố tình phớt lờ.
Thay vào đó là giọng điệu công kích.
Bịa đặt, dựng chuyện.
Nhằm phục vụ cho ý đồ bỉ ổi.

Mô hình của Việt Nam là một ví dụ.
Cho cả những nước đang phát triển.
Với nguồn lực hạn chế.
Và những nước phát triển.
Tham khảo về tầm quan trọng.
Của sự hành động thần tốc.
Và vai trò của các chính sách quốc gia.
Trong thời kỳ dịch bệnh.
Bên lề hội nghị COP26.
Hồi đầu tháng 11 vừa qua.
Thủ tướng Phạm Minh Chính đã nhấn mạnh rằng.
Ông sẵn sàng đối thoại với bất cứ ai.
Về nhân quyền của Việt Nam.
Khi Thủ tướng gửi đi thông điệp này.
Thật kỳ lạ là những tổ chức.
Luôn lên giọng công kích về nhân quyền.
Hay những kẻ bấy lâu nay.
Vẫn kêu khóc cho tự do dân chủ.
Ở Việt Nam bỗng dưng im bặt.
Chẳng thấy ai công khai lên tiếng.
Tranh luận với người đứng đầu.
Chính phủ Việt Nam về lĩnh vực này.
Tiểu tướng sẵn sàng.
Hoặc là đối diện với bất cứ một ai.
Đó là một sự tự tin.
Những cái lời phát biểu của ông.
Rất đúng chuẩn về cái lý tưởng.
Xã hội chủ nghĩa thưa quý vị, không có gì sai hết.
Cũng đúng với cái thực tế và thực tiễn.
Của Việt Nam.
Khẳng định của Thủ tướng là nó rất phù hợp.
Với lại đường lối chủ trương của Đảng của chúng ta.
Trong các văn kiện của đại hội.
Và thành quả của chúng ta trên lĩnh vực bảo vệ.
Bảo đảm quyền con người trong 35 năm.
Đổi mới của chúng ta thì không thể phủ nhận được.
Các cuộc kháng chiến vệ quốc.
Vĩ đại của dân tộc trong thế kỷ 20.
Những thành tựu về quyền con người.
Mà Việt Nam đã đạt được trong thời kỳ đổi mới.
Đến nay là bằng chứng thuyết phục.
Không thể phủ nhận. Đây chính là lời.
Bác bỏ đanh thép trước luận điệu xuyên tạc.
Về vấn đề nhân quyền ở Việt Nam.
Bảo đảm cho mọi người dân Việt Nam.
Được thụ hưởng đầy đủ nhất quyền con người.
Luôn là mục tiêu, chính sách nhất quán.
Của Đảng và Nhà nước.
Chương trình Góc nhìn sự thật tuần này đến đây cũng xin được kết thúc.